Nhiệt độ chi tiết cho các vùng thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị hãy cùng đến với phần tin tức lúc 6 giờ.
Chiều 16 tháng 9, trại giam An Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Và công an xã Tân Thành đã bắt khẩn cấp hai phạm nhân trốn trại tên Đinh Văn Dương, 31 tuổi và Phạm Văn Xây, 30 tuổi.
Khi hai đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực bờ suối thuộc ấp 7, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó, sáng cùng ngày, lợi dụng buổi lao động ngoài trời, hai phạm nhân Đinh Văn Dương đang thụ án về tội giết người với hình phạt 17 năm tù.
Và Phạm Văn Xây đang chấp hành bản án 25 năm tù cho các tội danh trộm cắp tài sản, cướp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn, trại giam An Phước đã ra quyết định truy nã, đồng thời khẩn trương tổ chức các lực lượng truy bắt.
Đến khoảng 16 h chiều ngày 16 tháng 9, phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành.
Lực lượng công an siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng trốn trại nguy hiểm.
Ngay trong chiều 19, 16 tháng 9, trại giam An Phước đã di lý hai phạm nhân trốn trại về trại giam An Phước để điều tra, xử lý theo quy định.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam bị can Thạch Chane Serey, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào tối ngày 24 tháng 5 năm 2020, Thạch Chane Serey đã cùng đồng bọn dùng hung khí chém anh Nguyễn Duy Khánh và Nguyễn Thanh Toàn.
Cả hai quê tỉnh Vĩnh Long, làm anh Toàn bị thương tật 25%, còn anh Khánh 3%.
Vào cuộc xác minh, công an xác định Serey là thủ phạm nên đã ra quyết định khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 18 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Nã toàn quốc đối với Serey về tội cố ý gây thương tích.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 14 tháng 9, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Serey.
Khi đang lẩn trốn tại một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch 3, huyện Nhân Trạch.
Ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép đối với bốn bị cáo Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo, Lê Văn Chẻng.
Cùng chú tại xóm Lũng Phiác, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Lê Văn Trẻ, Nông Văn Thành.
Đã liên lạc qua mạng xã hội với một người đàn ông Trung Quốc chưa rõ thông tin.
Để đón 6 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Ba bị cáo trên đã thực hiện và hưởng lợi mỗi người 2 triệu đồng.
Ngày 11 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo.
Tiếp tục liên lạc với người đàn ông Trung Quốc kể trên.
Để đón 10 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, nhóm bị cáo đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Hứa Văn Công và Nông Văn Thành.
Mỗi bị cáo 8 năm tù giam, Hứa Văn Bảo 6 năm tù giam, Lê Văn Trẻ 5 năm tù giam.
Sau khi phát hiện 10 trường hợp dương tính với SARS CoV 2 trong cộng đồng.
Ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã phong tỏa y tế 27 điểm trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Các huyện Hải Lăng, Gio Linh và Vĩnh Linh cùng tỉnh Quảng Trị đã áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội toàn bộ thành phố Đông Hà bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 16 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, thành phố Đông Hà sẽ thực hiện giãn cách theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Khu phố cách ly với khu phố, phường cách ly với phường.
Người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu.
Làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ dừng hoạt động và các trường hợp khẩn cấp khác.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Hiện tại liên quan đến 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đã truy vết được 133 trường hợp F1 và 133 trường hợp F2.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã quyết định cho học sinh trên toàn địa bàn thành phố Đông Hà tiếp tục học theo hình thức trực tuyến.
Thưa quý vị, hiện nay một số tỉnh thành trên cả nước đã triển khai cho học sinh đến trường thay vì hình thức học online.
Tuy nhiên thì rất nhiều em đã mắc kẹt tại nơi có dịch mà chưa thể trở về địa phương để tiếp tục nhập học.
Tại Đà Nẵng thì nhiều em học sinh ngoại tỉnh đã được tạo điều kiện học tạm thời.
Để không gián đoạn việc học tập.
Vậy các em đã được hỗ trợ như thế nào? Hãy cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Quê ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Em Vũ Thăng Bình ra nhà bà con ở Đà Nẵng chơi từ tháng 6 và kẹt lại đây do tình hình dịch bệnh.
Sau khi người nhà liên hệ với trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu.
Bình được xếp lớp theo học chương trình online ngay khi năm học mới bắt đầu.
Dạ, ôn lại kiến thức lớp 3.
Giáo ở trường Ân Đủ. Cô giáo rất dễ giảng bài, dễ hiểu.
Tiếp nhận học sinh ngoại tỉnh, hiểu được những bỡ ngỡ của các em, nhất là ở độ tuổi tiểu học.
Giáo viên phụ trách lớp luôn dành những sự quan tâm để các em có được tâm lý thoải mái.
Và khi mà em tham gia học trực tuyến thì trước mắt là giới thiệu với lớp.
Để các em gia nhập lớp.
Và sau đó thì mình trong những tiết học đầu tiên.
Tức là khi mà em tham gia học trực tuyến.
Thì cô đã quan tâm, đặc biệt quan tâm em hơn các bạn một chút.
Tức là những hỏi dễ là cô sẽ gọi em trả lời.
Để cho em được giơ tay trả lời.
Rồi các bạn đồng ý nhận xét là em trả lời đúng.
Các bạn sẽ biết đến em.
Và em cũng được hòa nhập với các bạn.
Dù chỉ là học tạm thời trong thời gian chưa thể trở về địa phương.
Nhưng bên cạnh việc được tạo điều kiện.
Để học sinh hòa nhập với lớp.
Các giáo viên cũng thường xuyên liên hệ với người nhà của các em.
Để thông tin, nắm bắt tình hình, hướng dẫn chuẩn bị.
Để các em có điều kiện học tập tốt nhất.
Chưa có sách giáo khoa thì.
Về phía nhà trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Thì đã cung cấp cho các em các cái bản sách giáo khoa.
Theo định dạng PDF ở trên fanpage của nhà trường.
Cũng như là giáo viên chủ nhiệm đã thông tin đến cụ thể đến phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Tính đến ngày 14 tháng 9.
Có 334 học sinh từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Của các tỉnh thành đang học tạm tại thành phố.
Ở các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Nơi các em đang cư trú.
Khi mà các trường địa phương mà các em chuyển về.
Và cần cái kết quả học tập.
Thì chúng tôi sẽ là xác nhận đánh giá.
Để làm cơ sở đánh giá cuối kỳ cho các học sinh này.
Còn nếu trường hợp nào mà các em mà muốn ở lại.
Học hẳn hết qua năm học này.

Chúng tôi cũng tạo điều kiện cho các em được học.
Không chỉ tại Đà Nẵng.
Các địa phương trên cả nước.
Đều tạo những điều kiện thuận lợi nhất.
Để việc học tập của học sinh không bị gián đoạn.
Khi các em chưa thể trở về địa phương.
Sở Giáo dục Đào tạo các tỉnh thành.
Kết nối chặt chẽ để nắm bắt tình hình.
Phối hợp trong việc hỗ trợ và tiếp nhận.
Các em quay trở lại trường cũ học tập.
Sau thời gian phòng chống Covid-19.
Mời quý vị cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý.
Trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Cùng biên tập viên Mỹ Hạnh trong mục điểm báo.
Xin mời chị Mỹ Hạnh. Vâng anh Kiên.
Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ra văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Thực hiện nghiêm công tác tiêm chủng.
Không tiêm cho lứa tuổi ngoài hướng dẫn.
Của Bộ Y tế.
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Gần đây, Bộ Y tế nhận được thông tin.
Phản ánh một số cơ sở y tế tiêm chủng.
Có tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Dưới 18 tuổi.
Và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của Bộ.
Điều này có thể ảnh hưởng tính thống nhất.
Trong việc chỉ đạo điều hành.
Và thực hiện chiến lược tiêm chủng của Việt Nam.
Văn bản nêu rõ không tiêm cho lứa tuổi.
Ngoài hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong trường hợp có điều chỉnh về lứa tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn sau.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Bệnh viện tư nhân đuối sức khi điều trị COVID-19.
Bài viết đề cập đến việc.
Nhiều bệnh viện tư nhân.
Đang trở thành nguồn lực quan trọng.
Giúp giảm gánh nặng cho hệ thống y tế.
Trong công việc thu dung điều trị.
Bệnh nhân covid mười chín.
Tuy nhiên, các bệnh viện này đang gặp vướng mắc.
Khi mà phải bỏ ra số tiền đầu tư lớn.
Cho hạ tầng, nhân lực điều trị.
Mà không được cho phép thu phí dịch vụ tương ứng.
Các cơ quan chức năng hiện vẫn đang.
Trong quá trình xem xét để giải quyết vấn đề này.
Và theo Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong số 95 cơ sở y tế tiếp nhận.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 của thành phố hiện nay.
Thì có khoảng 10 bệnh viện tư nhân.
Với hơn 1.300 giường bệnh.
Các bệnh viện này đang gặp vướng mắc.
Bởi chiếu theo các quy định hiện hành.
Bệnh nhân mắc COVID-19 được điều trị miễn phí.
Để giải quyết kinh phí.
điều trị bệnh nhân covid mười chín
Đảm bảo nguồn lực để các cơ sở y tế tư nhân.
Tiếp tục công tác điều trị.
Giảm áp lực cho hệ thống y tế công lập.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Y tế.
Khẩn trương thực hiện ý kiến của Bộ Tài chính.
Sớm tổng hợp trình Chính phủ báo cáo.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Từ ngày hôm nay.
Luật sư, nhân viên tài chính ngân hàng.
Chứng khoán không cần giấy đi đường.
Nhưng mà phải đáp ứng một số điều kiện.
Theo đại diện Công an Tp Hcm.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Cụ thể từ ngày 16 tháng 9.
Thành phố bổ sung một số nhóm.
Việc không cần giấy đi đường.
Khi đáp ứng một số điều kiện.
Gồm luật sư tham gia tố tụng khi có thông báo yêu cầu.
Giấy triệu tập của các cơ quan tố tụng.
Hoặc văn bản yêu cầu của cơ quan tố tụng.
Kèm văn bản phân công luật sư.
Của văn phòng luật sư.
Khi di chuyển, luật sư phải có các yếu tố.
Nhận diện là thẻ luật sư.
Trùng với giấy tờ và kiểm tra khai báo y tế.
Trên phần mềm VNeID.
Cán bộ và nhân viên.
Ngành tài chính ngân hàng chứng khoán.
Được lưu thông đổi ca làm việc.
Hàng tuần, thời gian di chuyển bắt đầu.
Từ 16 h 30 cho đến 18 h thứ sáu.
Và 6 giờ 30 phút đến 8 giờ thứ hai.
Nhân viên doanh nghiệp.
Xăng dầu, ga.
Được đi lại đổi ca làm việc.
Từ 13 h đến 15 h chủ nhật hàng tuần.
Người lao động thuộc các doanh nghiệp nhà nước.
Như là điện lực, bưu điện, viễn thông.
Được lưu thông đổi ca làm việc.
Trong thời gian từ 15 giờ đến 17 giờ.
Và từ 6 giờ cho đến 7 giờ 30 phút thứ hai.
Nhóm này khi ra đường.
Phải mặc đồng phục ngành, doanh nghiệp.
Đeo thẻ nhân viên, có lịch đổi ca của đơn vị.
Và khai báo y tế.
Qua phần mềm của Bộ Công an.
Hà Nội sẽ mở lại một số dịch vụ.
Bắt đầu từ 12 h ngày 16 tháng 9.
Doanh nghiệp lạc quan.
Và đây là nhan đề của bài viết.
Trên báo Kinh tế và Đô thị.
Bắt đầu từ 12 h ngày 16 tháng.
Hà Nội sẽ mở lại một số dịch vụ thiết yếu.
Như là kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ bán mang về. Văn phòng phẩm.
Sách, thiết bị, đồ dùng học tập.
Tại các quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm covid mười chín.
Trong cộng đồng từ thời điểm thực hiện.
Chỉ thị số 20.
Theo nhiều doanh nghiệp.
Đây là tín hiệu lạc quan.
Cho thấy là nếu công tác chống dịch.
Được kiểm soát tốt như hiện tại thì.
Ngày bình thường mới sẽ không còn xa.
Quý vị vừa cùng chúng tôi điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Trên các trang báo số ra sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ sẽ là phần tin tức trong sáng phương Nam. Dõi bản tin sáng phương Nam. Tập viên Mỹ Hạnh và Kim Thảo xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam. Kính thưa quý vị, mở đầu.
Trang trại. Những tháng dịch trôi qua quả là khó khăn vì chúng tôi không thể ra ngoài để mua sắm.
Thức ăn đồ dùng đành phải đặt mua trực tuyến nhờ các shipper, công việc bị gián đoạn. Nhưng may mắn.
Là người thuê tôi đã rất chia sẻ, họ trả tôi một mức lương nhất định để có thể chi trả tiền nhà, chi.
Phí sinh hoạt, đặc biệt là còn giúp tôi thanh toán phí gia hạn visa. Tôi rất cảm kích vì phí visa khá.
Cao đối với tôi lúc này. Tuy nhiên, đối với phường Thảo Điền đặc thù là cũng có những người nước ngoài làm.
Việc chủ yếu là giúp việc hoặc là giúp việc nhà cho những người nước ngoài. Đối với phương châm của.
Phường ngay từ đầu, đó là không để bất kỳ ai bị bỏ lại phía sau, kể cả người nước ngoài. Thì đối.
Với công tác chăm lo đối với mặt trận thì mặt trận cũng chăm lo cái túi an sinh cho những đối tượng này.
Chứ không chỉ chăm cho đối tượng người Việt Nam của mình chăm lo đủ, kể cả công an khu vực.
Cũng thường xuyên chăm lo cho những đối tượng này. Vào giữa tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu.
Rà soát thống kê số lượng người nước ngoài trên địa bàn gặp khó khăn.
Về nơi cư trú, chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, không có kinh phí trang trải cuộc sống hàng ngày.
Sau khi kết thúc thống kê vào ngày 22 tháng 8, thì Sở Ngoại vụ thành phố cùng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Các cấp đã nhanh chóng đưa gói an sinh đến đối tượng cần hỗ trợ.
Hiện tại mình cũng có giảm 50% tiền trọ và những hộ nào mà thuê mặt bằng phía trước hay là những hộ.
Khó khăn thì qua dịch mình mới thu tiền, hiện tại không có thu tiền trọ, chỉ thu tiền điện nước để mình.
Đóng cho nhà nước thôi.
Nhiều khi đối với công tác chích ngừa, đối với công tác đi chợ thay, mình đều thực hiện phiên dịch.
Ra tiếng Anh để cho họ nắm được những chủ trương chính sách của mình để mà thực hiện.
Nhờ sự quan tâm của các bạn mà cuộc sống sinh hoạt những tháng qua bớt căng thẳng.
Thậm chí có người hàng xóm gần đây biết hoàn cảnh của hai chúng tôi, thường xuyên gửi tặng thức ăn.
Đồ dùng, chúng tôi biết ơn những tấm lòng đó.
Tinh thần của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung luôn tạo điều kiện để lao động.
Nước ngoài được hồi hương ngay khi đảm bảo các yêu cầu an toàn về phòng dịch. Do đó, Sở Ngoại vụ.
Thành phố vẫn tiếp tục kết nối với tổng lãnh sự quán các nước trên địa bàn, hỗ trợ tổ chức phương.
Tiện đưa người lao động nước ngoài trở về theo nguyện vọng.
Những nội dung tiếp theo, triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ luồng xanh đường thủy nội địa.
Khó gỡ trong vận chuyển nông sản giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp tại các tỉnh thành phía Nam.
Sống đẹp ngày hôm nay mời quý vị cùng theo chân các.
Chiến sĩ cảnh sát khu vực giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục là những thông tin giao thông đáng chú ý. Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn cho biết, sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động.
Phòng chống dịch trên địa bàn, việc kiểm tra kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng.
Thuận tiện hơn cho người dân. Cụ thể, người dân khi di chuyển trong các khu vực vùng xanh.
Là 19 quận huyện thị xã trong trạng thái bình thường mới theo đánh giá của Sở Y tế sẽ không.
Phải xuất trình giấy đi đường. Tuy nhiên, ở vùng đỏ, người dân vẫn phải tuân thủ nghiêm quy định.
Giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16, chỉ ra đường khi thật cần thiết, người dân ở vùng đỏ khi đi.
Xuyên vùng phải có giấy đi đường theo quy định. Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang tham khảo ý kiến các sở ban ngành về việc đề xuất cho shipper công nghệ hoạt động trở.
Lại sau ngày 21 tháng 9 hoặc có thể sớm hơn tùy tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Cụ thể, Sở đang đề xuất thành phố xem xét cho các shipper công nghệ giao đồ ăn uống được hoạt động.
Trở lại tại 19 quận huyện vùng xanh. Tuy nhiên chỉ hoạt động giao đồ ăn được khôi phục, các hoạt.
Động chở khách vẫn bị cấm. Các đơn vị cung ứng dịch vụ được hoạt động trở lại mà không cần phải xin.
Phép các cơ quan chức năng, thay vào đó các cơ quan chức năng trên địa bàn sẽ tiến hành hậu kiểm.
Và xử lý vi phạm nếu có.
Nhằm đáp ứng mục tiêu kép của chính phủ vừa phòng chống dịch Covid-19 vừa phát triển kinh tế.
Và nguyên tắc an toàn đến đâu mở đến đấy, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV và các hãng bay.
Đã thiết lập xây dựng chương trình Hành lang xanh trong ngành hàng không với mục tiêu đảm bảo an.
Toàn phòng chống dịch, tạo niềm tin cho khách hàng và phục hồi việc đi lại bằng đường hàng không trong.
Trạng thái bình thường mới. Theo đó, các hãng hàng không chủ trì xây dựng các tiêu chí.
Cho hành khách xanh, máy bay xanh, phương tiện xanh, quy trình xanh. ACV chủ trì xây dựng các tiêu chí.
Hạ tầng xanh, quy trình khai thác xanh. Dự kiến đầu tuần tới, việc xây dựng hành lang xanh sẽ được.
Hoàn tất. Đây là cơ sở cụ thể để đề xuất Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành ban.
Chỉ đạo phòng quốc gia phòng chống dịch covid mười chín xem xét chỉ đạo khôi phục.
Khai thác nội địa trên toàn mạng và từng bước mở các chuyến bay quốc tế.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Lưu thông hàng hóa giữa các tỉnh thành phố phía Nam gặp ách tắc bởi ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Đặc biệt tình trạng này diễn ra trên một số tuyến đường thủy nội địa.
Đáng chú ý là chủ yếu trên lĩnh vực tiêu thụ nông sản. Mới đây thì Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Cho biết là để tháo gỡ, triển khai nhiều giải pháp tập trung cho luồng xanh đường thủy và gỡ khó.
Cho lưu thông, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Di chuyển lâu hơn so với đường bộ và cũng mất thời gian chờ đợi vì nhiều thủ tục hành chính. Đây là một trong không ít vấn đề người dân.
Thu mua gom nông sản đang gặp khó khi lưu thông qua tuyến đường thủy từ Tiền Giang đến Kiên Giang. Đi lại chỗ nào là như giấy tờ của em test rồi là em lại như ở chỗ dễ dàng lại qua chốt trình rồi mấy em đi được cho nó dễ dàng, mai mốt mấy anh em lại lấy lúa cho nông dân nữa. Bây giờ mà khó khăn quá mấy anh em giờ nó không có đi.
Theo ghi nhận thực tế, luồng xanh đường thủy được triển khai trong giai đoạn này rất phù.

Các tỉnh thành phố phía Nam có hệ thống sông rạch dày đặc, thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa.
Hơn nữa, hạ tầng, thủ tục cấp phép phương tiện cũng được tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Tuy nhiên, rào cản lớn nhất là quá trình đi lại khi các phương tiện thiếu thống nhất.
Về các điều kiện y tế đối với người và phương tiện như không đồng nhất về thời gian xét nghiệm.
Đây là một trong những vấn đề đầu tiên cần được tháo gỡ đối với vận tải trên tuyến đường thủy nội địa.
tuy nhiên rào cản lớn nhất là quá trình đi lại khi các phương tiện thiếu thống nhất

Bên cạnh đó, do chính sách kiểm soát dịch bệnh ở mỗi.
Địa phương khác nhau nên thời gian vận chuyển hàng hóa thường bị chậm.
Giảm chất lượng nông sản khi tới tay người tiêu dùng.
Hơn nữa, chính bởi sự khác nhau như vậy cũng phát sinh thêm nhiều chi phí khi thực hiện xét nghiệm nhanh hoặc test PCR.
Thực trạng này khá phổ biến đối với các hộ cá thể đi thu mua gom nông sản tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đường thủy nội địa Việt Nam thì cũng đã đề nghị các địa phương là nghiên cứu là cái giải pháp là gộp các cái mẫu lại để test cho các thuyền viên.
Trường hợp mà dương tính thì là.
Là sẽ thực hiện là cách ly.
Còn trường hợp mà mẫu gộp đấy mà âm tính thì là vẫn là đạt yêu cầu về chống dịch.
Và một số địa phương thì cũng đã áp dụng cái này thì có thể là giảm thời gian test.
Cũng như giảm chi phí test cho người vận chuyển, doanh nghiệp và người vận chuyển.
Thời gian tới, các cơ quan chức năng cũng đã thông báo đến các doanh nghiệp vận tải.
Chuẩn bị các giấy tờ thủ tục khi lưu thông qua mỗi chốt kiểm soát.
Đồng thời sẽ phối hợp với các địa phương.
Thành lập các trạm test nhanh covid, từ đó tạo điều kiện thuận lợi, rút ngắn chi phí.
Thời gian, đẩy mạnh lưu thông hàng hóa trên tuyến thủy nội địa.
Có thể thấy là tình hình dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng không nhỏ đến ngành du lịch của Việt Nam.
Nói chung và du lịch Quảng Ninh nói riêng.
Trước những thách thức và khó khăn đó thì đòi hỏi du lịch tỉnh Quảng Ninh.
Phải có những giải pháp tối ưu để khôi phục lại du lịch trong thời gian sớm nhất.
Được biết là trong thời gian tới thì Quảng Ninh sẽ bắt đầu đón khách nội tỉnh.
Trên cơ sở có kiểm soát và duy trì nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Và đây sẽ là tiền đề mở rộng thị trường khách du lịch.
Ở các địa bàn an toàn trong cả nước trong thời gian tới.
Là một địa phương có thế mạnh về phát triển dịch vụ du lịch.
Với ba khu du lịch cấp quốc gia, 20 tuyến du lịch và 91 điểm du lịch trên địa bàn.
trước những diễn biến của dịch bệnh covid mười chín
Du lịch Quảng Ninh đã phải chịu những tác động và ảnh hưởng nặng nề.
Theo thống kê của Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh, trong 6 tháng đầu năm 2021.
Thu ngân sách từ dịch vụ du lịch Quảng Ninh giảm gần 40% so với cùng kỳ năm trước. Theo thống kê thì năm 2019, tổng lượng khách đến với Quảng Ninh là khoảng 14 triệu lượt khách và doanh thu từ khách là xấp xỉ 30.000 tỷ đồng. Nhưng con số này thì giảm đến 50% trong năm 2020 và ước tính có thể giảm đến 90% trong năm 2021. Đó là những tác động thực sự rất là nặng nề đối với du lịch và du lịch Quảng Ninh nói riêng. Ngành du lịch là một trong những ngành mũi nhọn của tỉnh Quảng Ninh và như mọi người cũng biết thì Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung.
Đang phải đối mặt với đại dịch Covid-19. Điều này ảnh hưởng cực kỳ lớn.
Tới ngành du lịch trong vòng 2 năm vừa qua.
Toàn bộ những cái khách sạn này, rồi tàu nghỉ đêm, nhà hàng buộc phải dừng hoạt động.
Kéo theo nhiều hệ lụy về vấn đề nhân sự.
Chi phí bảo trì, bảo dưỡng, các khoản lãi vay ngân hàng, vân vân.
Thực sự thì ngành du lịch Quảng Ninh chưa từng trải qua một cái khó khăn nào như thế này cả.
Trước mắt các điểm du lịch trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đón khách trong tỉnh trên cơ sở có kiểm soát.
Và duy trì nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tái khởi động lại hoạt động du lịch nội tỉnh.
Có ý nghĩa vô cùng to lớn với các hộ kinh doanh, đơn vị du lịch trên địa bàn.
Khi nền kinh tế đã dần được khôi phục và khởi sắc trở lại.
Chúng tôi cũng đã có những cái nghiên cứu.
Và chúng tôi cũng sẽ có báo cáo với các cấp có thẩm quyền.
Có lẽ chúng ta cũng phải thay đổi tư duy và thay đổi nhận thức.
Và thay đổi cả vấn đề liên quan đến quản trị hoạt động du lịch.
bởi chúng ta cũng phải hình dung rằng

Hoạt động du lịch là hoạt động mang chất xã hội cao.
Và bất kỳ những cái biến động.
Kể cả là những vấn đề liên quan an ninh phi truyền thống như dịch bệnh.
Rồi vấn đề thiên tai, rồi vấn đề khác đều tác động ngành du lịch cả.
Thì bài toán đặt ra chúng ta phải đưa ra những cái cách thức để mà thích ứng với nó.
Theo tôi, việc mở cửa du lịch nội tỉnh.
Là một sự nỗ lực rất lớn của chính quyền.
Cũng như là các công ty du lịch.
Làm sao chúng ta vừa phải kích cầu du lịch.
Mà vẫn phải đảm bảo về chống dịch.
Và mở cửa du lịch nội tỉnh.
Hiện tại mang ý nghĩa cực kỳ lớn.
Đối với những công ty mà đang phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn.
Khi đang không có nhiều nguồn thu.
Tôi cho rằng đây là việc rất cần thiết.
Cho những công ty du lịch vào thời điểm này.
Để thu hút khách du lịch sau khi được phép hoạt động trở lại.
Các công ty lữ hành đã chủ động xây dựng.
Tung ra các sản phẩm tour tuyến mới lạ với dịch vụ trọn gói.
Phù hợp với thị hiếu khách nội tỉnh.
Và phải đi kèm nhiều chương trình khuyến mại.
Để thu hút lượng khách lớn.
Trong một thời gian ngắn.
Và đặc biệt là tâm lý của du khách sau dịch bệnh.
Bên cạnh việc đưa ra những gói chương trình du lịch sản phẩm sale.
Chúng tôi cũng sẽ thúc đẩy mạnh hơn nữa những cái chương trình quảng bá.
Tiếp tục nữa là đưa ra những sản phẩm mới.
Để phù hợp hơn với tình hình dịch bệnh.
Và gia tăng trải nghiệm khách hàng.
Tất cả nhằm thu hút sự quan tâm của du khách.
Và thúc đẩy nâng cao cái nhu cầu của du khách.
Đến với Hạ Long, đến với Quảng Ninh nói riêng.
Và du lịch Việt Nam nói chung.
Bên cạnh sự chủ động từ các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Điểm du lịch, di tích, danh thắng.
Thì trách nhiệm của mỗi du khách.
Cần tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo 5K trong mỗi chuyến du lịch là rất quan trọng.
Để mỗi hành trình thực sự là một trải nghiệm an toàn và hấp dẫn.
Thưa quý vị, trong gian khó của những ngày đại dịch hoành hành.
Người dân tại thành phố Đà Nẵng như được tiếp thêm động lực.
từ dịch bệnh
Sự chia sẻ, giúp đỡ của các chiến sĩ công an.
Đặc biệt là các chiến sĩ công an khu vực.
Hơn cả là bằng tấm lòng yêu thương và sự cảm thông.
Với hoàn cảnh của nhân dân.
Các anh đã phát huy được vai trò và trách nhiệm của mình.
Thông qua cách làm hay và việc làm ý nghĩa.
Nhiều gia đình hoàn cảnh khó khăn đã được giúp đỡ.
Nhận thấy đời sống người dân trên địa bàn phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê vẫn còn nhiều thiếu thốn, chật vật.
Nhất là nguồn cung lương thực thực phẩm.
Thông qua mô hình phủ xanh vùng vàng của công an.
Phường, Đại úy Hứa Đại Tin đã nhanh chóng kết nối.
Với các vựa rau xanh, kịp thời hỗ trợ nhân dân.
Giữa lúc thành phố vẫn đang hạn chế các hoạt động giao thương.
Buôn bán với vai trò cảnh sát khu vực.
Đại úy Tin đã phát huy vai trò, trách nhiệm bằng việc làm thiết thực.
Chương trình 30 cái container tại 30 điểm chợ.
Do công an thành phố tổ chức.
Đến thời điểm này là đã được bàn giao.
Tuy nhiên, với vai trò là người chiến sĩ công an nhân dân.
Thì vẫn vừa tham gia.
Phòng chống dịch vừa đảm bảo đời sống của nhân dân.
Nhận thấy cái việc cái nguồn rau sạch mà để cung cấp cho bà con nhân dân ở.
Tại địa bàn quản lý rất là hạn chế.
Cho nên là đã kết nối để thu mua lại.
Của bà con ở Hòa Phong.
Để về phân phát lại cho bà con ở trên địa bàn.
Mặc dù trời mưa nhưng mà cán bộ chiến sĩ cũng ra dầm mưa.
Để mà cung cấp cho bà con nhân dân.
Cũng mong muốn bà con nhân dân rằng.
Có cái nguồn rau này để làm thêm.
Để cho nó có thêm cải thiện thêm cái bữa ăn.
Và cũng có được cái nguồn rau này.
Cho nên để bà con nhân dân hạn chế.
Bước ra được thực hiện tốt cái quyết định.
2905 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Vốn được triển khai theo khu vực tổ dân phố.
Đến nay mô hình lấy xanh phủ vàng.
Được nhân rộng trên phạm vi toàn phường.
Mô hình này vừa giải quyết đầu ra nông sản.
Cho người nông dân.
Vừa đáp ứng nhu cầu bức thiết cho người dân.
mô hình lấy xanh phủ vàng
Này thì thực ra là bây giờ là mới ở phường An Cư Tây.
Là cái mô hình đầu tiên.
Để mà cung cấp nguồn rau xanh, rau sạch.
Cho bà con.
Và trong đó thì cảnh sát khu vực của chị.
Là anh Hứa Đại Pin.
Từ những cái bước đầu là đợt dịch.
Thì anh đã hỗ trợ nguồn rau xanh.
Cho tới khu vực của anh.
Đó là khu vực 4.
Và đặc biệt là tổ 48.
Và bây giờ mô hình này đã được nhân lên trên toàn phường.
Thì chị thấy là chị rất cảm ơn.
Và người dân ở đây thì cũng rất là trân trọng.
Cảm ơn, thực sự cảm.
Ơn cho các chiến sĩ công an.
Có mặt lúc dân khó, giúp đỡ khi dân cần.
Người chiến sĩ cảnh sát khu vực.
Luôn gần dân, bám cơ sở.
Và chăm lo đời sống của nhân dân.
Không chỉ riêng đại úy Tin.
Mà đối với Thượng úy Chiến cũng như vậy.
Anh luôn là người đi đầu.
Trong việc kết nối, chia sẻ.
Và mang những phần quà thiết thực.
Kịp thời đến với người dân nghèo.
Cảm thấy rất là vui.
Bởi vì mình đã có.
Giúp đỡ được bà con nhân dân.
Trong cái việc cung ứng.
Nguồn lương thực cho bà con.
Để giúp đỡ bà con vượt qua.
Giai đoạn khó khăn nhất.
Và đó cũng là cái điều cần thiết.
Mà người chiến sĩ công an nhân dân.
Thì chúng tôi phải tiên phong.
Phải đi đầu.
Lo và nghĩ cho nhân dân.
Bằng trách nhiệm và tình cảm chân thành.
Họ, những chiến sĩ cảnh sát khu vực vẫn đang ngày đêm lặng lẽ và âm thầm cống hiến, đồng hành cùng nhân dân vượt qua giai đoạn khó khăn này. Những sự hy sinh thầm lặng.
Vẫn đang đồng hành với cuộc sống của nhiều người dân.
Trong giai đoạn còn nhiều khó khăn. Bằng.
Tinh thần trách nhiệm, hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát.
Khu vực đã truyền cảm hứng tích cực trong thời điểm dịch bệnh. Vâng, và hy vọng rằng là.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo